Tỉnh Thanh Hóa vừa thực hiện đề án sáp nhập thành lập thôn nhằm nâng cao chất lượng hoạt động của hệ thống chính trị.
Tuy nhiên, địa phương vẫn còn một số khó khăn do địa bàn miền núi rộng, dân cư thưa thớt, vấn đề trả chế độ cho người không chuyên trách chưa ổn định.
Xã Ái Thượng, huyện miền núi Bá Thước, Thanh Hóa đã thực hiện sáp nhập hai thôn Thung và thôn Trung Tâm thành thôn mới là Thung Tâm.
Giảm một số cán bộ được hưởng phụ cấp như bí thư, trưởng thôn, thôn đội trưởng, công an viên.
Trong cái quá trình lấy ý kiến nhân dân thì nói chung là hai cái thôn này thì người ta cũng rất là đồng thuận.
Là bởi vì nó cũng có nhiều cái thuận lợi cho người dân.
Thứ nhất, trong cái việc này là khi mà chúng ta thực hiện cái sáp nhập thì nó sẽ đỡ đi cái cán bộ hoạt động không chuyên trách ở thôn.
Rồi nó tiết kiệm được cái khoản ngân sách cho nhà nước.
Thì chúng tôi tính toán ra là mỗi một tháng là cũng khoảng 6 triệu đồng.
Như vậy là một năm cũng trên.
Dưới 60 triệu là tiết kiệm cho ngân sách nhà nước.
Sự đồng thuận của chính quyền người dân, huyện đã giảm từ 225 thôn xuống còn 205 thôn trên 22 xã.
Mỗi thôn mất 7 chức danh, tiết kiệm ngân sách 1,5 tỷ trên một năm.
Tuy bộ máy của các thôn mới đã thay đổi nhưng vẫn còn khó khăn về chính sách của cán bộ chuyên trách nghỉ việc.
Nhà văn hóa thôn mới còn chật hẹp.
Riêng cái lợi ích của cái này thì thứ nhất là dồn 20 thôn.
Thì mỗi thôn chúng ta mất 7 chức danh.
Tức là nếu mà tính ra về kinh tế thì đã được 75.039.000 đồng một năm.
Tức là một năm tiết kiệm cho ngân sách được trên 1 tỷ 500 triệu đồng.
Thực hiện đề án sáp nhập, toàn tỉnh Thanh Hóa đã giảm hơn 1.600 thôn, tổ dân phố.
Hoàn thành và vượt mục tiêu giảm với 1.200 đến 1.300 thôn, tổ dân phố.
Và 7 người hoạt động không chuyên trách được tinh giảm.
Để tiếp tục phát huy hiệu quả.
Thanh Hóa cần khắc phục những khó khăn đang tồn tại để nâng cao hiệu quả của tri bộ Đảng.
Tinh gọn bộ máy là cơ sở để sửa phụ cấp cho bí thư tri bộ, trưởng thôn bản, tổ trưởng dân phố theo hướng tăng lên.